Các đối tượng khai nhận vào ngày 29 tháng 7 vừa qua đã cùng nhau lập kế hoạch theo dõi hoạt động của gia đình chị Nguyễn Thị Bắc.
Trú tại số nhà 15 tổ 7 phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ để cướp tài sản.
Vào tối ngày 3 tháng 8, Thản đứng ngoài cảnh giới, Nam và Việt xông vào nhà khống chế chị Bắc nhằm cướp tài sản.
Nhưng bị chị chống trả quyết liệt và người dân phát hiện kịp thời nên đối tượng Việt đã bị quần chúng nhân dân vây bắt.
Thản đến cơ quan công an đầu thú và Nam bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại khu vực huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.